Bệnh viện Huyết học Truyền máu Cần Thơ cho biết là trong những ngày qua.
Bệnh viện đã tiếp nhận từ 1.300 đến hơn 1.410 đơn vị máu từ huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Lực lượng công an các tỉnh như Hậu Giang hay Cà Mau.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, người dân ngại đi hiến máu nên lượng máu dự trữ sụt giảm nghiêm trọng.
Bệnh viện Huyết học Truyền máu Cần Thơ chỉ cấp máu cho bệnh nhân cấp cứu.
Trong mấy ngày gần đây thì nhiều người dân, các thầy thuốc hay lực lượng công an thành phố Cần Thơ.
Và nhiều địa phương khác trong khu vực đã tích cực hiến máu cứu người.
Nhờ đó mà bệnh viện đã cung cấp máu, các chế phẩm máu đủ cho các bệnh viện trong vùng.
Bệnh viện Huyết học Truyền máu Cần Thơ cấp phát máu cho 70 bệnh viện ở 11 tỉnh.